Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, thời tiết tại phía Đông Bắc Bộ không biến đổi nhiều do ảnh hưởng của khối không khí lạnh kết hợp với trường phân kỳ trên cao nên trời quang mây.
Về đêm và sáng sớm, trời ở ngưỡng rét, một số nơi thuộc vùng núi cao có thể xuất hiện hiện tượng sương muối.
Sau đó vào ban ngày trời chuyển nắng ấm, nhiệt độ có thể tăng lên ngưỡng 24 28 độ.
Thời tiết phía Tây Bắc Bộ nói chung cũng khá thuận lợi cho giao thông trong những ngày tới.
Chỉ lưu ý là về đêm và sáng sớm trời ở ngưỡng rét và chênh lệch nhiệt độ giữa ban ngày và buổi đêm lớn nên quý vị lưu ý để đảm bảo sức khỏe.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai từ 24 đến 27 độ, có nơi cao hơn, sau đó tăng khoảng 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, trời rét về đêm và sáng, không mưa, ban ngày có nắng ấm.
Còn đối với các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế có mưa vài nơi, ngày trời nắng vừa phải.
Đêm và sáng trời lạnh, nhiệt độ cao.
Nhất từ 25 đến 28 độ, có nơi cao hơn.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận chỉ có mưa vài nơi và kết thúc nhanh.
Phần phía bắc khu vực có nắng vừa phải, còn phần phía nam nắng có cường độ mạnh hơn nhưng vẫn ở ngưỡng mát mẻ.
Nhiệt độ cao nhất cả 3 ngày tới từ 28 đến 31 độ.
Với các tỉnh thuộc Tây Nguyên, trời phổ biến là ít mưa về chiều tối, ngày nắng.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức là từ 26 đến 29 độ trong ngày mai.
Lưu ý về đêm và sáng, nhiệt độ giảm thấp xuống dưới 20 độ.
Sang hai ngày 22 và 23, mức nhiệt độ sẽ tăng nhẹ thêm khoảng 1 độ.
Còn đối với khu vực Nam Bộ, quý vị lưu ý là về chiều tối.
Có thể xuất hiện mưa rào tại một số tỉnh thuộc ven biển miền Tây.
Sau đó vào ban ngày trời có nắng với nhiệt độ có thể tăng lên ngưỡng là 31 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.